Lễ phát động phong trào hàng Việt Nam chinh phục người Việt Nam và ra mắt ô tô xe máy điện VinFast.
Đã diễn ra chiều nay tại công viên Thống Nhất, thành phố Hà Nội.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự và phát biểu tại buổi lễ.
Cùng dự có đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị.
Trưởng Ban Kinh tế Trung ương và lãnh đạo các bộ ngành địa phương.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho biết.
Ban Bí thư Trung ương Đảng đang có chủ trương tổng kết cuộc vận động người Việt Nam.
Ưu tiên dùng hàng Việt Nam sau 9 năm.
Nhấn mạnh tới sự kiện ra mắt ba dòng sản phẩm ô tô, xe máy điện của VinFast.
Thủ tướng cho rằng đây là sự kiện lớn của đất nước.
Vì Việt Nam đã có sản phẩm chất lượng cao, mang thương hiệu của nước nhà.
Thủ tướng mong muốn các doanh nghiệp trong nước sẽ tiếp tục phát huy.
Để có thêm nhiều sản phẩm chất lượng cao mang thương hiệu Việt Nam.
Trong bối cảnh hội nhập ngày càng sâu rộng.
Năng lực cạnh tranh của nền kinh tế Việt Nam đã có những bước cải thiện đáng kể.
Kim ngạch xuất khẩu tăng nhanh.
Và Việt Nam đã trở thành quốc gia xuất khẩu hàng đầu.
Đối với các mặt hàng nông sản, thủy sản, dệt may, giày dép, điện tử.
Cuộc vận động người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam.
Được triển khai theo chủ trương của Bộ Chính trị là một trong giải pháp quan trọng.
Để góp phần thúc đẩy phát triển nhiều sản phẩm dịch vụ và hàng hóa thương hiệu Việt.
Trong thời gian vừa qua.
Và để tiếp tục nuôi dưỡng phong trào người Việt ưu tiên dùng hàng Việt.
Thì trách nhiệm của các doanh nghiệp là phải tiếp tục.
Sản xuất ra nhiều hàng Việt Nam có chất lượng, sức cạnh tranh cao.
Giá thành hạ, dịch vụ hậu mãi chu đáo để đáp ứng nhu cầu tiêu dùng trong nước và xuất khẩu.
Thủ tướng đánh giá cao việc trong một thời gian rất ngắn.
Vingroup có thể tạo ra chuỗi giá trị ô tô xe máy điện đầu tiên.
Mang thương hiệu Việt Nam thông qua sự nghiên cứu kỹ lưỡng và đầu tư nghiêm túc.
Từ khâu sản xuất theo tiêu chuẩn quốc tế đến dịch vụ bán hàng.

Đã có một kế hoạch phát triển các ngành công nghiệp hỗ trợ.
Cũng như nghiên cứu phát triển để mở rộng sản xuất.
Tôi mong muốn Finnpark sẽ thực hiện các cam kết của mình.
Đối với người tiêu dùng, đảm bảo các quy định về bảo vệ môi trường.
Nhất là khí thải và phế thải công nghiệp.
Để vừa có được thương hiệu ô tô cạnh tranh, vừa có ngành sản xuất ô tô đúng nghĩa.
Tạo ra lợi nhuận cho doanh nghiệp, tạo nguồn thu cho ngân sách.
Tạo nhiều việc làm cho người dân.
Ứng dụng nhiều hơn nữa các công nghệ 4.
Để thúc đẩy tạo sự bùng nổ, khả năng nắm bắt.
Tận dụng các cơ hội của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư ở Việt Nam.
Thủ tướng nêu rõ sự kiện xe VinFast được triển lãm ở Paris vừa qua.
Cho nhiều nước trên thế giới thấy rằng Việt Nam đã bước sang ở tầm cao mới.
Hai mẫu xe ra mắt hôm nay cũng đã nhận được giải thưởng danh giá.
Hai mẫu xe này được phát triển dựa trên bản thiết kế do người tiêu dùng trong nước lựa chọn.
Với những chi tiết duyên dáng, gợi nhắc tinh thần Việt.
Tại buổi lễ, Thủ tướng đã phát động phong trào Hàng Việt Nam chinh phục người Việt Nam.
Thủ tướng đề nghị Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam.
Đặc biệt Bộ Công Thương và các cơ quan có liên quan.
Phối hợp chủ trì với các hiệp hội doanh nghiệp và các bộ ngành có liên quan.
Tổ chức thực hiện tốt, hiệu quả chương trình này.